Cảnh sát cơ động là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang, được trang bị nhiều loại vũ khí đặc chủng hiện đại, tác chiến theo phương thức cơ động nhanh trực diện nhằm giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, nên cần xây dựng luật để điều chỉnh về hoạt động tổ chức.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khi thừa quyền của Chính phủ trình bày tờ trình Luật Cảnh sát cơ động trước Quốc hội trong phiên họp chiều nay.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, việc xây dựng và ban hành luật cảnh sát cơ động thời điểm hiện nay là rất cần thiết, nhằm thể chế hóa quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước về xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thống nhất với quy định của các luật có liên quan đến chức năng, nhiệm vụ và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát cơ động là lực lượng có tính chất đặc thù trong Công an Nhân dân với chức năng nòng cốt thực hiện các biện pháp vũ trang.
Tổ chức theo mô hình đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung, được trang bị nhiều loại vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ đặc chủng hiện đại, đối tượng đấu tranh đa dạng, phức tạp, lĩnh vực địa bàn hoạt động rộng, cảnh sát cơ động tác chiến theo phương thức cơ động nhanh, đấu tranh vũ trang trực diện nhằm giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, biểu tình, bạo loạn, khủng bố, bắt cóc con tin, trấn áp các đối tượng có hành vi vi phạm, phạm tội nguy hiểm nhằm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên phạm vi toàn quốc. Công tác huấn luyện của cảnh sát cơ động được tiến hành thường xuyên, chuyên sâu trong điều kiện hoàn cảnh khó khăn, khắc nghiệt, nguy hiểm, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải có bản lĩnh vững vàng, kỹ thuật chiến đấu cao.
Với tính chất đặc thù và yêu cầu nhiệm vụ ngày càng phức tạp trong tình hình mới, đặt ra yêu cầu phải xây dựng các quy định ở tầm luật để điều chỉnh về hoạt động tổ chức, trang bị, chế độ chính sách đối với cảnh sát cơ động.
Luật Cảnh sát cơ động gồm 5 chương, 31 điều, nội dung cơ bản được xây dựng trên cơ sở bám sát các giải pháp của bốn chính sách đã được Quốc hội, Chính phủ thông qua.
Kế thừa các quy định còn phù hợp của Pháp lệnh Cảnh sát cơ động năm 2013, bổ sung những quy định mới phù hợp với yêu cầu thực tiễn hoạt động của cảnh sát cơ động, xác định 7 nhóm nhiệm vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát cơ động tại điều 9 của dự thảo luật.
Trong đó, kế thừa nhiệm vụ còn phù hợp của pháp lệnh cảnh sát cơ động, đồng thời bổ sung hai nhóm nhiệm vụ cho cảnh sát cơ động.
Bổ sung làm rõ các quy định liên quan đến hoạt động của cảnh sát cơ động gồm xây dựng và thực hiện các phương án, biện pháp công tác.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, phương tiện, thiết bị kỹ thuật, nghiệp vụ và huy động người, phương tiện, thiết bị.
Tại các điều 11, 12, 16 và 17 của dự thảo luật, đảm bảo tuân thủ các quy định của hiến pháp, phù hợp với các quy định của pháp luật có liên quan.
Điều chỉnh làm rõ quy định về thẩm quyền điều động cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ của Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Giám đốc Công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương tại khoản 2 và khoản 3 điều 18 của dự thảo luật, đảm bảo chặt chẽ, linh hoạt, phù hợp với thực tế triển khai thực hiện nhiệm vụ của cảnh sát cơ động.
Về hệ thống tổ chức của cảnh sát cơ động tại điều 13 dự thảo luật.
Chính phủ xây dựng hai phương án trình Quốc hội xem xét cho ý kiến cụ thể.
Phương án 1, Chính phủ đề nghị tại dự thảo luật chỉ quy định mang tính nguyên tắc về hệ thống tổ chức của cảnh sát cơ động gồm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Cảnh sát cơ động Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và giao Bộ trưởng Bộ Công an quy định chi tiết.
Về hệ thống tổ chức của cảnh sát cơ động để đảm bảo thống nhất với quy định của Luật Công an Nhân dân năm 2013.
Phương án 2, tiếp thu ý kiến kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo hướng bổ sung quy định về cơ cấu các lực lượng thuộc Cảnh sát cơ động gồm 6 lực lượng.
Trong đó 4 lực lượng: lực lượng tác chiến đặc biệt, lực lượng đặc nhiệm, lực lượng bảo vệ mục tiêu, lực lượng huấn luyện, sử dụng động vật nghiệp vụ.
Được kế thừa quy định tại Điều 8, Pháp lệnh Cảnh sát cơ động năm 2013, bổ sung hai lực lượng, lực lượng sử dụng tàu bay, tàu thủy và lực lượng cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Hiện nay đã được thành lập theo chủ trương của Bộ Chính trị, các đề án, dự án của Chính phủ và Bộ Công an nhằm đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đồng thời, giao Bộ trưởng Bộ Công an quy định chi tiết về hệ thống tổ chức của cảnh sát cơ động để đảm bảo thống nhất với quy định của Luật Công an Nhân dân năm.
2018. Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an có buổi làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Dự buổi làm việc có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Từ khi được thành lập đến nay, Đảng ủy, lãnh đạo Viện Khoa học và Công nghệ đã chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ nhiều nội dung quan trọng về nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, đáp ứng yêu cầu công tác công an.
Công tác nghiên cứu chế tạo khoa học và công nghệ được đẩy mạnh với nhiều sản phẩm phát huy hiệu quả cao trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công tác phối hợp nghiệp vụ và tác chiến kỹ thuật ngày càng chủ động và chuyên nghiệp hơn. Công tác quản lý nhà nước đối với những chuyên ngành kỹ thuật đặc thù đã có chuyển biến tích cực.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương những thành tích, kết quả mà Viện Khoa học và Công nghệ đạt được trong thời gian qua.